Công an huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên vừa tạm giữ 6 xe ô tô tải cùng nhiều dụng cụ chặt phá rừng.
Tại các tiểu khu 110 xã Xuân Long và 120 xã Xuân Quang 2.
Hạt Kiểm lâm huyện Đồng Xuân cũng đã lập biên bản thu giữ 430 lóng gỗ tròn, đường kính từ 4 đến hơn 10 cm.
Dài từ 3,5 đến 5 mét và nhiều dụng cụ phá rừng.
Trước đó, các ngành chức năng của huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên kiểm tra, phát hiện một khoảnh rừng.
Với diện tích gần 60 hectare bị phát đốt và 6 xe ô tô tải đang vận chuyển gỗ củi ra khỏi rừng.
Đây là khu rừng tự nhiên đang trong thời kỳ tái sinh, có chữ lượng gỗ trung bình từ 10,8 đến 19 mét khối một hectare.
Qua điều tra ban đầu, các ngành chức năng xác định các ông Nguyễn Văn Tự, Dương Văn Hiếu ở thị trấn La Hai.
Và Nguyễn Trí Công ở xã Xuân Sơn Nam đều thuộc huyện miền núi Đồng Xuân tổ chức mua đất lâm nghiệp được giao người dân.
Ở xã Xuân Long và Xuân Quang 2 rồi thuê nhân công phát đốt gần 60 hectare rừng.
Hiện tổ công tác liên ngành của huyện Đồng Xuân đang phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã Xuân Long, Xuân Quang 2.
Tiếp tục điều tra làm rõ đối tượng, tính chất, mức độ và nguyên nhân phá rừng để làm cơ sở xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Được biết, từ tháng 5 đến nay, tại huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên liên tục xảy ra nhiều vụ phá rừng lớn với diện tích gần 200 hecta.